Hiện nay Việt Nam vẫn là nước có gánh nặng bệnh lao cao, đứng thứ 16 trong số 30 nước có số người bệnh lao cao nhất trên thế giới.
Và đồng thời đứng thứ 13 trong số 30 nước có gánh nặng bệnh lao kháng đa thuốc cao nhất trên thế giới.
Ngành y tế cũng như những chương trình chống lao quốc gia đã và đang hết sức nỗ lực để giảm thiểu bệnh nhân mắc lao.
Và hướng tới mục tiêu thanh toán bệnh lao trong tương lai.
Năm 2019, công tác này đã và đang tiếp tục đạt được những kết quả tích cực.
Trong thời gian qua, chương trình chống lao vẫn duy trì mục tiêu triển khai công tác chống lao.
Tại 100% số quận huyện và 100% số xã phường.
Tỷ lệ dân số được chương trình chống lao tiếp cận đạt 100%.
Mạng lưới chống lao tiếp tục được mở rộng và củng cố.
Hiện nay 48 trên 63 tỉnh thành trên toàn quốc đã thành lập bệnh viện phổi, bệnh viện lao và bệnh phổi.
Nửa đầu năm 2019, chương trình đã phát hiện hơn 50 bệnh nhân lao các thể.
Đạt tỷ lệ phát hiện khoảng 52 trên 100.000 dân.
Và điều trị thành công cho trên 90% số bệnh nhân lao mới và tái phát phát hiện được.
Ước tính cả năm, chương trình sẽ đạt được 100% các chỉ tiêu đã đặt ra với Chính phủ và Bộ Y tế.
Về tỷ lệ phát hiện và điều trị thành công cho bệnh nhân lao.
6 tháng cuối năm 2019, chương trình chống lao sẽ tiếp tục duy trì triển khai các hoạt động thường quy.
Và các lĩnh vực chuyên môn ưu tiên như phát hiện chủ động lao kháng thuốc, lao tiềm ẩn, lao trẻ em, lao HIV.